Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đại biểu đã ấn nút phát động tiếp nhận ủng hộ, kêu gọi các cơ quan đơn vị tổ chức doanh nghiệp, đồng bào, chiến sĩ cả nước và kiều bào nước ngoài tiếp tục quan tâm ủng hộ quỹ phòng.

Công quốc gia bằng điện thoại thông minh như thế này. Tuổi chúng tôi cao rồi, về cái sử dụng máy điện thoại này chúng tôi rất là khó khăn, không biết mà có tổ công tác xuống thì đã hướng dẫn tôi từng ni từng tí một vào trong cái điện thoại để cài đặt hoặc là gì ra hành chính công, chúng tôi rất thấy dễ dàng. Hiện tại, trên toàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã thành lập được 243 tổ công nghệ số cộng đồng. Công an thành phố Hạ Long thì ngay những ngày đầu đã thực hiện một cách quyết liệt.
Triển khai đến từng thôn bản, khu phố và thành lập các tổ công tác của đề án cũng như tổ công nghệ số cộng đồng.
Để hướng dẫn người dân thực hiện các thủ tục thiết yếu về dịch vụ công.
Với mục tiêu là tạo thuận lợi nhất cho người dân trong các thủ tục hành chính.
Tổ công nghệ số cộng đồng là lực lượng mang tính huy động sức mạnh toàn dân.
Ở gần dân, sát dân và là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong thực hiện đề án 06.
Đưa công nghệ số vào mọi ngõ ngách cuộc sống.
Người dân được tiếp cận công nghệ theo cách đơn giản, tự nhiên, xuất phát từ nhu cầu và tạo ra giá trị thiết thực.
Vâng, tại thời điểm này thì tại tỉnh Quảng Ninh để đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả.
Thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 hay được gọi là đề án 06.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang đẩy mạnh việc triển khai thực hiện đề án với những mục tiêu.
Hướng tới 5 nhóm tiện ích cụ thể, tạo sự chuyển biến ngay từ cơ sở và tạo thuận lợi khi người dân.
Doanh nghiệp thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Người dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hạ Long đều đã được công an thu thập.
Cập nhật trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng công an đang tiến hành cấp mã số tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tôi thấy là mỗi căn cước không mà trong đấy nó có đầy đủ luôn như giấy tờ, bằng lái xe, kể cả rút thẻ ngân hàng.
Thì nó quy hết vào một cái đấy thì nó rất là tiện lợi.
Còn tại một số xã của huyện Đầm Hà.
Rộng diện cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Công an huyện đang tiếp tục rà soát, bổ sung, làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những công dân cung cấp thiếu thông tin hoặc thông tin cá nhân chưa chính xác.
Dẫn đến việc chậm cấp trả căn cước công dân gắn chip tới bổ sung hoàn thiện.
Bắt đầu làm thì tôi cũng xuống làm nhưng mà nó có trục trặc.
Thì đến giờ tôi xuống tôi làm lại.
Nói chung là các cháu ở đây nó làm nó cũng nhiệt tình mà.
Tôi xuống đây thì cũng chỉ khoảng 10 phút là làm xong thôi.
Để nâng cao cái hiệu quả để cấp cái căn cước công dân tài khoản định danh điện tử.
Chúng tôi xác định là phải huy động toàn bộ cán bộ.
Nhất là phát huy vai trò các cán bộ phụ trách các địa bàn.
Và yêu cầu trưởng công an các xã thị trấn là đối với từng cảnh sát khu vực.
Công an phụ trách xã giao phụ trách các thôn.
Yêu cầu là các đồng chí phải hoàn thành theo tiến độ thời gian sớm.
Và chúng tôi sẽ chỉ đạo các bộ phận tổ căn cước công dân.
sẽ theo dõi kết quả vận động người dân lên làng quán cước

cũng như góp phần vào việc chuyển đổi số quốc gia
Đến nay, Quảng Ninh đã thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu.
Liên quan đến người dân, bước đầu có hiệu quả tích cực.
Việc tổ chức kết nối thành công dữ liệu bảo hiểm, dữ liệu mã số thuế cá nhân.
Dữ liệu học sinh, dữ liệu trẻ em, dữ liệu đăng ký sử dụng điện được thực hiện tốt.
Việc triển khai thống nhất kỹ thuật với các bộ, ngành liên quan.
Để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Đảm bảo theo đúng lộ trình của đề án 06.
Bản thân chúng tôi là lực lượng quản lý chính thì phải thấu đáo và rõ hơn ai hết.
Những cái nhiệm vụ cần triển khai trong quá trình thực hiện.
Đặc biệt là cái vai trò trong việc duy trì dữ liệu đúng đủ sạch sống.
Làm sạch dữ liệu thường xuyên, việc phối kết hợp với các sở ngành.
Thì chúng tôi cũng đang thực hiện cái nội dung này.
Và đang đề ra những lộ trình để đẩy mạnh cái hiệu quả.
Cũng như là những cái sản lượng, những cái tiêu chí, những cái sản lượng trong thời gian tiếp theo.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 là mục tiêu được Công an Quảng Ninh đặt ra.
Khẳng định năng lực, trách nhiệm và sự quyết liệt trong từng công việc cụ thể.
Kết quả đó được thể hiện bằng chính những chuyển động số ngay từ cơ sở.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Và các giao dịch điện tử.
Khai nghi phạm để làm rõ động cơ gây án. Trước đó vào rạng sáng ngày 25 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại căn nhà trong hẻm thuộc đường Nguyễn Tư Nghiêm.
Phường Bình Trưng Tây, tp Thủ Đức.
Tại thời điểm trên, những người trong nhà ngửi thấy mùi khét nên hô hoán.
Mở cửa sổ phía sau để thoát ra ngoài.
Tuy nhiên, hai cô gái ngủ ở trên gác không kịp thoát ra ngoài.
Hậu quả đã khiến cả hai đều tử vong.
Vụ cháy còn khiến cho nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu dụi hoàn toàn.
Với hành vi đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Trị giá hơn 110 triệu đồng, đối tượng Nguyễn Văn Trường sinh năm 1984.
Chú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã bị công an thành phố Lào Cai bắt giữ.
Trường khai nhận do nợ nần và cần tiền tiêu xài cá nhân.
Đối tượng đi từ Hà Nội lên Lào Cai thuê trọ và tìm sơ hở của người dân để trộm cắp.
Vào khoảng 1 giờ ngày 22 tháng 6, Trường đã đi đến khu vực nhà dân.
Gần đại lộ Trần Hưng Đạo, phường Bắc Lệnh, thành phố Lào Cai.
Thì phát hiện thấy phía sau của một nhà dân cửa sau nhà không đóng.
Đối tượng đã đột nhập và trộm cắp 5 máy tính xách tay, một con lợn đất.
Khi chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, trong những năm qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn cả nước.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số người nghiện tiếp tục gia tăng, gây ra các hành vi vi phạm pháp luật.
Và gây lo lắng hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Và nhân ngày toàn dân phòng chống ma túy là ngày hôm nay 26 tháng 6.
Nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức lễ ra.
Quân, diễu hành tuyên truyền sâu rộng các nội dung về phòng chống ma túy.
Trên các tuyến đường, địa bàn trọng điểm.
Buổi lễ meeting nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức của mọi tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là tầng lớp thanh thiếu niên về hiểm họa của ma túy, nhất là ma túy tổng hợp.
Từ đó tạo khí thế khích lệ toàn dân tích cực tham gia công cuộc phòng chống tội phạm.
Và tệ nạn ma túy, phấn đấu xây dựng môi trường trong sạch, lành mạnh.
Không có tệ nạn ma túy, nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện và quản lý người sử dụng ma túy.
Nhằm ngăn chặn những hiểm họa do ma túy gây ra, kiềm chế và làm giảm sự gia tăng người nghiện ma túy mới.
Không để phát sinh tụ điểm phức tạp về ma túy.
Các lực lượng chức năng, mũi nhọn là lực lượng công an, tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng tội phạm ma túy.
Triệt xóa các điểm tụ điểm phức tạp về ma túy.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt công tác quản lý, giáo dục, giúp đỡ người sau cai nghiện.
Tái hòa nhập cộng đồng, xây dựng tổ dân phố, thôn xóm an toàn, không ma túy.
Tiến tới xây dựng môi trường xã phường thị trấn, cơ quan trường học, doanh nghiệp lành mạnh.
Không có tệ nạn ma túy.
Thưa quý vị, năm 2015, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Vinh dự được đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới.
Và đây là sự ghi nhận xứng đáng của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và cũng là những kỳ vọng đặt lên vai những người lính phòng chống tội phạm ma túy tỉnh Nam Định.
Và để xứng đáng với sự tin yêu đó, những năm qua, Thượng tá Nguyễn Đức Tiến.
Trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Đã có nhiều quyết sách, sát cánh cùng với cán bộ chiến sĩ khắc phục khó khăn.
Mưu trí, dũng cảm, nêu cao ý chí tiến công tội phạm, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu hết mình.
Vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, năm 2021, đối tượng Bùi Tiến Hà, 38 tuổi.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Nam Định, gia tăng hoạt động mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thường xuyên móc nối với các đối tượng cộng cán người Nam Định đang trốn lệnh truy nã ở khu vực phía Nam.
Trước nguồn tin này, Thượng tá Nguyễn Đức Tiến, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh phải.
Nhanh chóng triệt phá mắt xích quan trọng này và chuyên án với bí số 521H ra đời.
Theo đó, nhiều tổ trinh sát đã bí mật bám theo di biến động của Bùi Tiến Hà suốt hành trình hắn di chuyển từ Bắc vào Nam.
Ngày 2 tháng 6 năm 2021, sau một thời gian theo dõi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã bắt quả tang Bùi Tiến Hà.
Đang vận chuyển trái phép 12 bánh heroin được cất giấu trong hai loa.
Và cốp xe mô tô Airblade.
Đó chỉ là một trong nhiều chuyên án lớn liên tỉnh mà Thượng tá Nguyễn Đức Tiến đã trực tiếp chỉ đạo.
Và tham gia đánh án cùng cán bộ chiến sĩ.
Chỉ tính từ năm 2021 đến tháng 5 năm
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh Nam Định đã phá 42 chuyên án.
Bắt 82 đối tượng, triệt phá 14 đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ các tỉnh đưa về Nam Định tiêu thụ.
Trong thời gian vừa qua thì.
Thực hiện sự chỉ đạo của Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh.
Thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Nam Định.
Đấu tranh rất là quyết liệt với tội phạm ma túy.
Bắt xử lý và triệt phá được nhiều đường dây.
Tụ điểm tội phạm về ma túy.
Và xử lý rất là nghiêm các đối tượng phạm tội ma túy.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy ngày càng cam go, quyết liệt và nguy hiểm.
Vì vậy, song hành với công tác chỉ đạo phá án.
Thượng tá Nguyễn Đức Tiến xác định rõ.
Phải xây dựng tập thể đoàn kết.
Luôn rèn luyện bản lĩnh chính trị, tư tưởng, tinh thần trách nhiệm cao.
Thông qua các phong trào thi đua học tập và làm theo lời Bác.
Mỗi ngày là một việc tốt vì nhân dân.
Qua đó tạo khí thế động lực lớn trong cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Để phát huy được sức mạnh của cả tập thể.
Thế thì trước hết về lãnh đạo.
Chúng tôi cũng phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Để tập hợp.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Thứ hai là luôn luôn động viên cán bộ chiến sĩ trong đơn vị để khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Anh em trong đơn vị rất là tình nghĩa.
Gắn kết, chia sẻ khó khăn.
Rồi chia sẻ những cái lúc vui, lúc buồn.
Động viên anh em hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giám đốc giao.
Từ sự nêu gương của người chỉ huy.
Đến tinh thần chung sức đồng lòng của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Là đơn vị dẫn đầu trong cụm thi đua số 4.
Bản thân Thượng tá Nguyễn Đức Tiến.
Cũng nhận được nhiều bằng khen, giấy khen của các cấp các ngành.
Đây tiếp tục.
Là sự khẳng định cho thương hiệu đơn vị anh hùng.
Trong đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.